Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn, dự báo tâm bão số 2 sẽ gây ảnh hưởng từ khu vực từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất và bảo đảm hệ thống điện được an toàn thông suốt.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc cùng các đơn vị trực thuộc đã và đang chủ động ứng phó với sự cố, rủi ro trong mọi tình huống.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, hiện khu vực huyện đảo Vân Đồn đã có mưa rông, gió giật, sấm sét gây nguy cơ mất an toàn lưới điện. Trên năm xã đảo thì thường do giông sét thì thường là do sét đánh thì nó sẽ.
Vỡ sứ và nổ chống sét. Nhiều lúc thì nó đánh vào đường dây thì đứt cả dây, nên là phải xử lý tại chỗ ngay. Thì thường là mình phải mang theo những cái trang thiết bị vật tư cần thiết để giả dụ như sứ chống sét và dây rất để mình có thể làm trực tiếp tại vị trí làm việc luôn.
Trước đó, ngay khi nhận được thông tin cơn bão số 2 đi vào địa bàn tỉnh Quảng Ninh, Công ty Điện lực Quảng Ninh đã chỉ đạo các điện lực tiến hành kiểm tra xử lý các điểm sung yếu.
Đồng thời triển khai ngay các biện pháp 4 tại chỗ, sẵn sàng lực lượng, vật tư thiết bị để xử lý kịp thời khi sự cố xảy ra.
Hiện nay thì chúng tôi có 5 xã đảo.
Tất cả các chỗ xã đảo, 5 xã đảo chúng tôi đều bố trí nhân lực trực và các cái vật tư dự phòng sẵn sàng tại nơi, và khi có sự cố thì chúng tôi sẵn sàng có thể giải quyết ngay tại những khu vực.
Vì là khi có bão thì biển động thì chúng ta cũng không thể di chuyển từ trong bờ ra để ứng cứu.
Nên chúng tôi đã bố trí sẵn sàng những cái con người có thể đủ những cái chức danh đảm bảo an toàn, dụng cụ đầy đủ để phục vụ cho giải quyết sự cố.
Trước diễn biến của cơn bão số 2 và để thực hiện tốt công tác ứng phó và hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại đối với hệ thống lưới điện do bão gây ra.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã chỉ đạo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu các đơn vị trực thuộc tiếp tục thực hiện nghiêm túc các nội dung ứng phó kịp thời với các tình huống bảo đảm cấp điện, bảo đảm an.